Chiều nay, phiên làm việc của Quốc hội tiếp tục diễn ra dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đại biểu đã thảo luận tại hội trường về việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị.
Từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm 2018.
Theo các đại biểu, hiện nay vấn đề bức xúc nhất đang được cử tri và nhân dân quan tâm đó là quy hoạch treo.
Đại biểu Hoàng Quang Hàm nêu ví dụ, dự án khu Bình Quế, Thanh Đa, thành phố Hồ Chí Minh liên quan đến gần 4.000 hộ dân và khoảng 15.000 nhân khẩu.
Có chủ trương quy hoạch từ năm 1992, đến nay đã 27 năm nhưng chưa thực hiện.
Chính phủ cần rà soát lại các dự án treo quy hoạch nhưng không thực hiện để xử lý dứt điểm, đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Đối với những vùng đất quy hoạch cho lâu dài chưa thực hiện dự án ngay được.
Thì cần di dời người dân để tạo quỹ đất sạch hoặc phải có chính sách để đảm bảo quyền lợi cho người dân về sửa chữa, cải tạo, về tách hộ, vân vân. Đây cũng là vấn đề.
Xúc vì liên quan đến quy hoạch đất từ trung ương đến địa phương và người dân ở vùng đất quy hoạch này không an cư được, thậm chí mua bán chuyển nhượng nhà cũng khó khăn, mất giá. Câu chuyện quy hoạch treo thời gian qua tưởng chừng phần nào hạ nhiệt so với trước đây.
Thì báo cáo giám sát đã chỉ ra ngay ở một đô thị lớn nhất nước đã tồn tại một quy hoạch treo ngót nghét gần 30 năm.
Trong chừng ấy thời gian, gần 15.000 con người mà quyền lợi về đất đai hiện vẫn cứ treo lơ lửng.
điều trên được thông báo là
Giải là chưa xác định được nguồn lực thực hiện, chưa có cơ chế lựa chọn nhà đầu tư có năng lực.
Trong khi các chính sách về quản lý nhà nước đất, nhà đất xây dựng đã hạn chế quyền của người dân trong vùng quy hoạch.
Gây ảnh hưởng tiêu cực lên đời sống của một số hộ dân.
Cho rằng báo cáo giám sát chỉ nêu một phần nhỏ các dự án treo trong cả nước.
Thực tế còn nhiều hơn con số mà báo cáo đề cập.
Đại biểu Lê Công Đỉnh cho biết, khi tiếp xúc cử tri trong vùng dự án, vùng quy hoạch.
Người dân rất đồng tình với chủ trương của Đảng, Nhà nước về quy hoạch phát triển đô thị.
Nhưng người dân cũng đề nghị cho biết khi nào triển khai quy hoạch, triển khai các dự án.
Chính quyền nhà nước không nên đẩy để cái khó này cho người dân kéo dài như thế được.
Đồng thời, đây là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng vi phạm về đất đai, xây dựng trong thời gian qua.
Một số trường hợp bức xúc quá, người dân biết sai nhưng vẫn làm.
Vẫn tiến hành san nền, vẫn tiến hành xây dựng sai phép, trái phép.
Gây khó trong quản lý của chính quyền địa phương.
Các luật đầu tư, luật kinh doanh bất động sản, luật đất đai đã có ràng buộc về thời gian triển khai thực hiện dự án.
Cũng như ràng buộc chế tài về bồi thường thiệt hại cho người dân do không triển khai quy hoạch các dự án.
Song lại chưa rõ ràng.
Các đại biểu đề nghị trong dự thảo nghị quyết giám sát phải bổ sung đầy đủ những nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu thuộc về Quốc hội.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất những luật khung, luật ống, những chế định mập mờ, trồng chéo không khả thi.